Chào quý vị, đó là những nội dung sẽ được chúng tôi đề cập tới trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay, thứ hai ngày 27 tháng 7.
Cùng với rất nhiều những thông tin cập nhật sẽ đến trong bản tin 113 online.
Vâng, quý vị xin đừng rời màn hình trong 60 phút sắp tới vì rất dễ bỏ lỡ những thông tin mà quý vị đang quan tâm.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng bắt đầu chương trình ngày hôm nay với tiểu mục Cư dân mạng.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm nay kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đây là dịp để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta kính cẩn tưởng nhớ tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, anh dũng hy sinh.
Biết ơn các thương binh đã cống hiến một phần xương máu của mình trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cũng như trong công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và làm tròn nghĩa vụ quốc tế.
Tô thắm thêm những trang sử vẻ vang của dân tộc vì độc lập, tự do và toàn.
Vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc, Đảng và Nhà nước ta đã ban hành nhiều chế độ chính sách đãi ngộ đối với người có công với cách mạng.
Và đặc biệt những ngày này, trên nhiều diễn đàn, cư dân mạng phần nhiều là thế hệ trẻ thì cũng đã chia sẻ những dòng tâm sự hết sức lắng đọng.
Tỏ lòng biết ơn những cống hiến hy sinh của các thế hệ cha anh đi trước.
Để thế hệ ngày hôm nay và mai sau được sống trong hòa bình, hạnh phúc.

Mẹ Việt Nam anh hùng suốt nửa thế kỷ mòn mỏi ngóng tin con.
Lát cắt chiến tranh qua những trang viết ở chiến trường.
Những hình ảnh câu chuyện về người lính và người mẹ Việt Nam anh hùng được lan truyền, chia sẻ.
Đã tạo nên sự xúc động cho cộng đồng cư dân mạng trong những ngày tháng 7 này.
Khi mà cả nước đang lặng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho nền hòa bình, độc lập dân tộc.
Những người đã gửi lại một phần máu xương nơi chiến trường.
Để bảo vệ bình yên cho Tổ quốc, cho nhân dân.
Trên nhiều diễn đàn, những cư dân mạng phần nhiều là thế hệ trẻ.
Đã chia sẻ những dòng tâm sự hết sức lắng đọng.
Tỏ lòng biết ơn những công hiến, hy sinh của các thế hệ cha anh đi trước.
Để thế hệ hôm nay và mai sau được sống trong hòa bình, hạnh phúc.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Thế hệ chúng tôi luôn ghi lòng tạc dạ công ơn của các anh.
Tổ quốc, nhân dân.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Cảm ơn các mẹ, cảm ơn các anh.
Cảm ơn Tổ quốc Việt Nam anh hùng.
Đã sinh ra những người con anh hùng.
Với đông đảo cư dân mạng.
Thì đất nước Việt Nam là đất nước của vùng tâm bão.
Với lịch sử liên tiếp chống giặc ngoại xâm.
Rất đỗi quật cường.
Những con người Việt Nam đẹp như hoa hồng.
Cứng như sắt thép.
Sẵn sàng dâng hiến cuộc đời mình.
Vì độc lập tự do cho Tổ quốc.
Cũng chính những con người ấy.
Họ đã viết lên bản anh hùng ca trói lọi nhất.
Trong lịch sử chống thực dân và đế quốc.
Mới đây, lần đầu tiên.
Mẹ Việt Nam anh hùng.
Đại diện cho gần 5.000 mẹ còn sống của cả nước.
Đã tề tựu tại thủ đô Hà Nội.
Trong chương trình gặp mặt đại biểu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Toàn quốc năm 2000.
Do đích thân Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ trì, với sự có mặt.
Của nhiều vị lãnh đạo cao cấp nhất.
Của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đây là một trong những hoạt động chính.
Cấp quốc gia trong dịp kỷ niệm 73 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
hai mươi bảy tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
hai mươi bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Hoạt động tri ân đầy ý nghĩa này.
Đã nhận được sự hưởng ứng và khen ngợi.
Của nhân dân Việt Nam.
Bởi các mẹ chính là những bà mẹ bất tử.
Vì đã sinh ra những anh hùng liệt sĩ.
Và thương binh mãi mãi trong lòng của người dân.
Buổi gặp mặt sẽ mãi mãi là dư âm với các mẹ.
Với mỗi chúng ta.
Và với những thế hệ mai sau.
Đại diện của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thì cho biết lần sửa chữa này.
Sẽ giúp khai thác mặt cầu Thăng Long.
Một cách êm thuận, an toàn, bền vững và lâu dài.
Khai thác đồng bộ với đường vành đai 3.
Một trong những điểm đáng chú ý.
Là khi triển khai thi công.
Các phương tiện sẽ không được di chuyển.
Trên toàn bộ mặt cầu.
Và những ngày vừa qua thì các cơ quan chức năng.
Cũng đã lên phương án để phân luồng các phương tiện.
Cụ thể phương án được triển khai như thế nào?
Các phương tiện nếu như có lộ trình đi qua đây.
Thì sẽ phải chú ý ra sao?
Và để có được những lộ trình phù hợp.
Thì xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi.
Câu chuyện giao thông của chúng tôi dưới đây. Mình chỉ sợ nhất là các cái chỗ mà nó va chạm mà nó không liên kết được với nhau rồi nó tạo thành một cái ổ gà thì mình đi nó vập vào thì nó sẽ bị rất hay bị mất lái.
Đó là những chia sẻ.
Của một trong khá nhiều lái xe.
Đã từng di chuyển qua cầu Thăng Long.
Còn đây là những hình ảnh.
Quen thuộc trên mặt cây cầu.
Trong nhiều năm trở lại đây.
Nhẹ thì giải thêm lớp nhựa.
Nặng thì như thế này.
Để xử lý rứt điểm tình trạng này.
Đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Đã lên kế hoạch sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Cụ thể từ ngày 15 tháng 7.
Các đơn vị bắt đầu lắp đặt hệ thống biển báo.
Phân luồng giao thông.
Và hoàn thành trước ngày 25 tháng 7.
Từ ngày 25 tháng 7 đến ngày 5 tháng 8.
Sẽ tổ chức phân luồng tạm thời để theo dõi.
Từ ngày 6 tháng 8.
Sẽ chính thức cấm toàn bộ các phương tiện lưu thông.
Trên tầng 2 cầu Thăng Long để phục vụ thi công.
Lực lượng chức năng cũng đã đề nghị.
Hạ tốc độ của các đoàn tàu.
với tốc độ dưới 5 km một giờ.
Các phương tiện như mô tô, xe máy, xe thô sơ.
Lưu thông bình thường.
Để bảo đảm cho các phương tiện đi lại thuận lợi.
Các cơ quan chức năng đã lên các phương án phân luồng.
Rất cụ thể.
Đặc biệt chú ý các phương án phân luồng ngay từ xa.
Thứ nhất là các biển báo hiệu đường bộ.
Về mặt kích thước, nội dung.
Thì theo tuân thủ quy chuẩn 41 2010.
19 Bộ Giao thông Vận tải.
Từ cách nút giao khoảng độ 3 đến 5 cây.
Là bắt đầu có biển.
Tức là mỗi một cái nút giao mà phân luồng đi.
Trên đường cao tốc là ít nhất có 3 biển.
Một biển từ xa khoảng 4 5 cây.
Biển khoảng 2 cây và cái biển gần.
Thì từ xa là các xe đã biết rồi.
Và chúng tôi cũng khuyến cáo là trong những ngày đầu.
10 ngày đầu thì các lực lượng chức năng tập trung.
Và hướng dẫn, chỉ dẫn cho các phương tiện.
Người ta đi và không nên phạt.
Nếu như người ta có đi.
Vì thực ra thì cũng không có chỗ nào cắm biển cấm cả.
Mà chỉ phân luồng thôi.
Bên cạnh đó, để bảo đảm lộ trình tránh gây xung đột.
Hỗn loạn về giao thông.
Các cơ quan chức năng cũng bố trí người ứng trực.
Ngay tại các điểm ra vào thành phố.
Các tuyến xe buýt, các phương tiện kinh doanh vận tải.
Cũng đã được bố trí di chuyển theo các hướng khác nhau.
Tuy nhiên, một trong những điểm đáng lưu ý.
Đó là không để xảy ra quá tải.
Tại các tuyến đường đã được lên phương án phân luồng.
Và các phương tiện có tải trọng lớn.
Cần phải đặc biệt lưu ý về lộ trình của mình. Nó giao nhiệm vụ cho các đơn vị trực thuộc của thành phố như Sở Giao thông Vận tải sẽ giao nhiệm vụ cho thanh tra để phối hợp với việc triển khai thực hiện phân luồng ở các cái nút giao thông trên địa bàn thành phố, và cũng giao nhiệm vụ cho công an thành phố, đặc biệt là phòng cảnh sát giao thông sẽ phối hợp cùng với các lực lượng để triển khai thực hiện tổ chức phân luồng tại các nút giao, những cái vị trí mà mình phân luồng. Trên cơ sở đấy có thể là hướng dẫn, rồi là nhắc nhở.
Lái xe nghiên cứu các tuyến đường đi nào cho phù hợp nhất.
Để tránh tình trạng là xe cứ đến cầu Thăng Long.
Chuẩn bị đến cầu Thăng Long mới nắm bắt được.
Mà đi xuống thì chúng tôi sẽ.
Đây là một điểm ùn tắc rất là khó.
Xuống khỏi cầu Nhật Tân cái là có hai cái giam hai bên rồi.
Xuống ngay, xuống đê ngay.
Chỉ còn một số xe buýt thì đi vào trong.
Đi tiếp các cái đường khác để sang đường Phạm Văn Đồng.
Thế còn phía Bắc thì chúng ta thấy là.
Qua cầu Nhật Tân cũng khoảng độ gần cây số.
Có cái đường 5 kéo dài, quốc lộ 5 kéo dài.
Các xe đã đi vào đấy luôn.
Thì còn trừ xe con thì người ta đi đâu cũng được.
Trẻ con thì không thuộc cái diện là phải cấm.
Và các cái xe mà thuộc diện phải cấm thì buộc phải đi vào các cái đường này.
Thậm chí chúng ta còn tính cả trong 10 ngày đầu.
Sẽ tính cả cái thời gian của các cái pha đèn.
Các nút giao mà dẫn tới cầu Nhật Tân.
Được biết, đây là lần thứ ba cầu Thăng Long được sửa chữa.
Lần đầu vào năm 2009 và lần thứ hai vào năm 2013.
Dự kiến việc sửa chữa sẽ kéo dài đến cuối năm 2000.
Do đó các phương tiện giao thông.
Cần chủ động các phương án di chuyển của mình.
Và tuyệt đối nghe theo sự hướng dẫn điều tiết.
Của lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Thưa quý vị và các bạn.
Trải qua các cuộc kháng chiến, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Lực lượng Công an Nhân dân có hơn 14.000 liệt sĩ.
Hơn 5.000 thương binh, bệnh binh.
Hàng chục ngàn người có công với cách mạng.
Từ năm 2016 đến nay.
lực lượng công an nhân dân có hơn mười bốn liệt sĩ

Hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV.
Trong khi thi hành công vụ.
Vâng, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Công tác chăm sóc thương binh, thân nhân liệt sĩ.
Người có công là vinh dự.
Là trách nhiệm, đạo lý của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an của cấp ủy.
Thủ trưởng công an các cấp.
Và mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với những cống hiến, hy sinh.
Của các thế hệ cha anh.
Với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Và để rõ hơn về công tác.
Đền ơn đáp nghĩa của lực lượng công an nhân dân.
Trong một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi đã có buổi trao đổi với Đại tá Nguyễn Văn Phương.
Phó Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Đại tá Nguyễn Văn Phương.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa đồng chí thì đồng chí có thể cho biết là.
Trong những năm qua thì công tác chăm lo.
Thương binh liệt sĩ cũng như là người có công.
Trong lực lượng công an nhân dân thì đã đạt được những cái kết quả nổi bật nào?
Trong những năm qua.
Thì dưới sự chỉ đạo.
Của Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Mà trước hết là của đồng chí Bộ trưởng.
Thì công tác chăm sóc.
Thương binh, gia đình liệt sĩ.
Người có công với cách mạng trong Công an Nhân dân.
Cũng đã đạt được những kết quả rất là nổi bật.
Cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Không những chúng ta đã làm tốt.
Công tác chăm sóc thương binh.
Thân nhân liệt sĩ.
Rồi người có công với cách mạng trong công an nhân dân.
Chúng ta còn phối hợp với các bộ ngành.
Có liên quan đặc biệt.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Chúng ta cũng đã quan tâm chăm sóc.
Tạo điều kiện hỗ trợ rất nhiều trong công tác.
Quan tâm chăm sóc.
Các thương binh liệt sĩ.
Gia đình liệt sĩ và người có công cách mạng.
Trong toàn xã hội.
Trong riêng trong công an.
Trong những năm qua, 5 năm qua.
Thông qua cái quỹ, cái sự đóng góp.
Của cán bộ chiến sĩ hàng năm.
Thông qua cái quỹ nghĩa tình đồng đội.
Trong Công an Nhân dân.
Chúng ta đã dành đến hơn 100 tỷ đồng.
Nhà tình nghĩa.
Rồi sửa chữa nhà tình nghĩa.
Các đối tượng chính sách trong Công an Nhân dân với có.
Đã có đến gần 3.000 cán bộ chiến sĩ.
Các đối tượng chính sách.
Trong Công an Nhân dân.
Được thực hiện ở.
Trong các hoạt động xây dựng nhà tình nghĩa.
Các công tác.
Đối với con.
Con liệt sĩ.
Con thương binh nặng.
Đã được hết sức quan tâm.
Với mục tiêu.
Như đồng chí Bộ trưởng đã chỉ đạo.
Các đối tượng người có công trong công an nhân dân.
Đảm bảo không có mức sống thấp hơn.
Mức sống trung bình.
Trong dân cư khu vực.
Và đối với các con liệt sĩ còn nhỏ.
Ngoài cái trợ cấp hàng tháng của nhà nước ra.
Thì Bộ Công an cũng có trợ cấp thêm.
Nuôi dưỡng hàng tháng cho các cháu.
Cho đến khi đủ.
Tuổi. Thưa đồng chí.
Hiện nay dù là trong thời bình.
Nhưng mà trong công tác chiến đấu.
Thì lực lượng công an nhân dân của chúng ta.
Vẫn có rất nhiều đồng chí bị thương.
Hy sinh hay là nhiễm HIV.
Trong khi làm nhiệm vụ.
vậy đối với những trường hợp như thế này
Thì công tác chính sách của Bộ Công an.
Đã thực hiện quan tâm như thế nào?
Hiện nay trong chiến tranh.
Mặc dù đã lùi xa.
Thế nhưng trong trận chiến.
Bảo vệ an ninh trật tự của đất nước chúng ta.
Thì vẫn có nhiều cán bộ chiến sĩ.
Công an của chúng ta.
Hy sinh, bị thương.
Chuẩn bị phơi nhiễm HIV.
Thì trong các cái trường hợp này.
Thì việc quan tâm.
Đảm bảo các chế độ chính sách.
Một cách nhanh nhất, kịp thời nhất, đầy đủ nhất.
Đối với cán bộ chiến sĩ.
Cũng chính là cái góp phần.
Động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong phạm vi có thể.
Trong phạm vi khả năng giải quyết của Bộ Công an.
Chúng ta đã cố gắng giải quyết nhanh nhất.
Có thể các cái trường hợp được hưởng theo đúng.
Quy định của pháp luật.
Về ưu đãi người.
Công của chúng ta đã cố gắng.
Ngoài ra thì có những các trường hợp.
Nó còn ranh giới, nó còn có những cái.
Vướng mắc về mặt thủ tục hồ sơ.
Thì Bộ Công an cũng đã trực tiếp.
Cục Tổ chức Cán bộ cũng đã rất tích cực.
Chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng.
Của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Công an các đơn vị địa phương.
Chủ động tháo gỡ và đàm phán.
Để đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho cán bộ chiến sĩ.
Đồng chí có thể cho biết là những cái tiêu chí.
Để xét duyệt là thương binh liệt sĩ.
Trong thời bình ngày nay thì có những cái gì khác so với trước đây không ạ?
Về cái tiêu chí xét duyệt.
Về cái thương binh liệt sĩ.
Trong cái thời bình này thì nó cũng có khác.
So với ngày xưa. Ngày xưa.
Trong thời kỳ chiến tranh.
Thì nó rất rõ hai trận tuyến rất rõ ràng.
Là chiến đấu với địch.
Ta địch rõ ràng.
Thì cứ bị thương trong chiến đấu.
Hay là hy sinh trong chiến đấu.
Thì trực tiếp rồi phục vụ chiến đấu.
Là đều được xác nhận là thương binh liệt sĩ.
Thế nhưng hiện nay trong thời bình thì.
Của chúng ta yêu cầu là chúng ta phải đấu tranh.
Chống trực tiếp đấu tranh chống tội phạm.
Rồi cái yếu tố yêu cầu đòi hỏi.
Cứu người, cứu tài sản.
Của nhân dân trong các tình thế cấp bách.
Trong cái tình thế nguy cấp.
Để bảo vệ tài sản tính mạng của nhân dân.
Thế mà để được đấu tranh chống tội phạm.
Thì anh yêu cầu là phải.
Có các cái.
Thủ tục tuân theo về mặt tố tụng.
Ví dụ như các cái quyết định về khởi tố bị can.
Khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Có điều tra, có xét xử.
Có truy tố điều tra xét xử.
Nó theo một cái trình tự.
Mà các đồng chí cũng đã biết rồi.
Để giải quyết được một vụ án.
Thì đôi khi rất mất thời gian.
Thế mà để giải quyết được.
Nhưng nó cái thời gian đấy.
Thì nó lại ảnh hưởng đến cái việc.
Đảm bảo quyền lợi cho cán bộ chiến sĩ của chúng ta.
Thế nhưng chỉ có điều là bây giờ trong.
Trong đấu tranh của chúng ta.
Trong đấu tranh chống tội phạm.
Thì cái ranh giới giữa cái tội phạm.
Với những các cái.
Mà hành vi vi phạm hành chính.
Thì nó lại còn.
Chưa rõ ràng. Thế cho nên cũng gây rất khó khăn cho chúng ta.
Khi giải quyết chế độ cho cán bộ chiến sĩ.
Thưa đồng chí, đồng chí.
Có thể cho biết là đến nay.
Thì trong lực lượng công an nhân dân của chúng ta.
Có những trường hợp cán bộ chiến sĩ nào hy sinh.
Khi làm nhiệm vụ trong thời bình.
Mà vẫn chưa được xác nhận là liệt sĩ.
Đồng chí có thể cho biết là những cái khó khăn.
Của các đồng chí trong việc thực hiện.
Chế độ chính sách đối với những trường hợp này như thế nào không ạ?
Thực ra là những các cái trường hợp.
Hy sinh mà rất rõ ràng.
Trong khi làm nhiệm vụ trực tiếp.
Mà tội phạm đặc biệt.
Trong các tội phạm hình sự.
Tội phạm về ma túy.
Các tội phạm có tính chất nghiêm trọng.
Ta sử dụng các tội phạm sử dụng vũ khí nóng.
Thì tất cả.
Hầu như các cái trường hợp này của chúng ta đều.
Chúng tôi đã cố gắng.
Và cùng với Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Trình Thủ tướng Chính phủ.
Đều xét các trường hy sinh.
Được xác nhận là liệt sĩ.
Còn trong phạm vi thẩm quyền của mình.
Thì những các cái trường hợp này.
Mà bị thương.
Thì nó tùy theo cái mức độ suy giảm khả năng lao động.
Chúng tôi đã đều cố gắng để xác nhận.
Thương binh cho cán bộ chiến sĩ.
Chỉ còn một số các trường hợp.
Mà nó cũng không thuộc thẩm quyền của Bộ Công an.
Mà phải trình Thủ tướng Chính phủ.
Ví dụ các trường hợp mà anh hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Nhưng trong các cái trường hợp.
Mà anh xử lý.
Nó vi phạm các cái vi phạm hành chính.
Đặc biệt là trong lĩnh vực vi phạm.
Về lĩnh vực giao thông.
Thì quả thực.
Ta vẫn còn.
Những người rất khó thuyết phục được.
Các cơ quan chức năng của bên Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Và mà cao hơn nữa là.
Trên chính phủ.
Bởi vì các đồng chí đã biết đấy.
Nó đơn cử rất nhiều giữa các hành vi.
Mà nó cố tình chống đối.
Hay là chỉ là một cái.
Do cái vi phạm về mặt tốc độ giao thông.
Mà nó cũng gây đến ảnh hưởng.
Đến thương vong.
Cho cán bộ chiến sĩ.
của các bộ chính sĩ
Giữ cái ranh giới đấy đó.
Quả thực cũng rất khó.
Để mà xác định theo cái biển.
Về cơ bản.
Cái quan điểm.
Dưới sự chỉ đạo.
Của đồng chí Bộ trưởng.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Thì cố gắng quan tâm.
Các trường hợp cán bộ chiến sĩ.
Mà bị thương.
Hoặc là bị hy sinh.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Thì đều cố gắng.
Chúng tôi sẽ vận dụng.
Để giải quyết.
Cái tốt nhất.
Đến tối đa.
Để có thể giải quyết.
Hoặc là liệt sĩ.
Thế còn với những trường hợp.
Mà chưa được công nhận.
Hoặc là không đủ điều kiện.
Để được xác nhận.
Là liệt sĩ.
Hoặc là thương binh.
Thì chúng ta.
Nó vẫn còn được thực hiện.
Các cái chế độ chính sách khác.
Ví dụ giải quyết.
Nếu mà chưa được.
Nếu anh mà từ trần.
Giải quyết chế độ.
Tốt bình thường.
Theo quy định.
Của cái chế độ.
Về bảo hiểm xã hội.
Rồi ngoài ra.
Chúng ta cũng có.
Quy định riêng.
Có ưu đãi riêng.
Đối với các trường hợp.
Cán bộ chiến sĩ.
Mà bị từ trần.
Trong cái làm nhiệm vụ.
Anh mà bị thương.
Thì chúng ta giải quyết.
Theo cái chế độ.
Tai nạn bất động.
Theo chế độ bảo hiểm xã hội.
Vâng, câu hỏi cuối cùng.
Mà chúng tôi muốn gửi tới đồng chí.
Là trong thời gian tới.
Thì Bộ Công an.
Sẽ có những cái kế hoạch.
Chủ trương như thế nào?
Để thực hiện tốt hơn nữa.
Công tác chăm sóc.
Thương binh liệt sĩ.
Cũng như là đối với.
Những người có công.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Thì trong Bộ Công an.
Thì mình cũng nằm chung.
trong hệ thống chính trị
Của cả nước.
thì trước hết
Của Bộ Công an.
Phải thực hiện đúng đủ.
Và thật tốt.
Các cái quy định.
Chăm sóc thương binh.
Thân nhân liệt sĩ.
Người có công.
Cách mạng.
Trong công an nhân dân.
Chúng ta phải làm thật tốt.
Như đồng chí Bộ trưởng.
Cũng đã nhiều lần.
Nhấn mạnh thế.
Là phải đẩy mạnh.
Các cái phong trào.
Đền ơn đáp nghĩa.
Trong công an nhân dân.
Để cho mỗi cán bộ.
Chiến sĩ của chúng ta.
Trở thành các cái việc.
Cho thương binh.
Gia đình liệt sĩ.
Công.
Cách mạng.
Nó trở thành các cái việc.
Làm thường xuyên.
Nó trở thành các công việc.
thường xuyên của chúng ta
Chứ không phải.
Cứ mỗi khi đến dịp.
hai mươi bảy tháng bảy
Chúng ta mới.
Phát động phong trào.
Và bên cạnh đấy.
Trong phạm vi.
Khả năng có thể của chúng ta.
Chúng ta sẽ cố gắng.
Một cách tốt nhất.
Cho các đối tượng.
Trong Công an Nhân dân.
Vâng, một lần nữa.
Thì xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của đồng chí.